Thưa quý vị, sau khi kháng chiến chống Pháp thắng lợi hoàn toàn.
Nhân dân ta lại bước vào một cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước trường kỳ gian khổ.
Những kinh nghiệm được đúc rút từ cách mạng tháng 8 trong kháng chiến chống Pháp.
Đã để lại nhiều bài học quý báu cho Đảng ta về nghệ thuật chiến tranh nhân dân.
Phát triển lên đỉnh cao là nghệ thuật quân sự, chớp thời cơ để chiến thắng.
Và xây dựng lực lượng vũ trang lớn mạnh, tinh nhuệ trong chiến đấu.
Một trong những bài học kinh nghiệm được kế thừa từ cách mạng tháng 8 và kháng chiến chống Pháp.
Đó chính là nghệ thuật chiến tranh nhân dân mà đỉnh cao là nghệ thuật quân sự.
Chớp thời cơ để chiến thắng đã được Đảng lãnh đạo và vận dụng sáng tạo, linh hoạt.
Qua các cuộc tổng tiến công nổi dậy và các trận đánh then chốt giành được thắng lợi. Nếu như trong cách mạng tháng 8, trước khi có chính quyền, giành chính quyền, chúng ta thành lập mặt trận Việt.
một trong những bài học kinh nghiệm được kế thừa từ cách mạng tháng tám và kháng chiến chống pháp

Trong năm 1975 thì ngay lập tức giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Chiều dài lịch sử dân tộc hàng nghìn năm, nhiều thời kỳ được độc lập nhưng mà cái độc lập ấy tương đối thôi. Chỉ có cái độc lập do Bác Hồ và Đảng ta lãnh đạo. Cái độc lập lần này là độc lập tuyệt đối.
Nhân dân ta thật sự là làm chủ đất nước mình, không có phải lệ thuộc phụ thuộc ai cả, không phải đi cống hiến ai cả. Thì trong lịch sử đất nước chúng ta chưa từng có một cái độc lập như vậy. Chúng ta rất tự hào về cái sự lãnh đạo của Đảng, về mặt đường lối hết sức đúng đắn, rất tài tình, mà cái tiến hành cũng phải nói chúng ta đã biết là bắt đầu cuộc chiến đấu và chúng ta biết.
Qua hai cuộc kháng chiến vĩ đại của dân tộc, nhiều bài học kinh nghiệm quý báu đã được kế thừa và phát huy.
Đó là nhờ sự lãnh đạo vận dụng tài tình của Đảng.
Sự đoàn kết của toàn dân tộc dưới ngọn cờ độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Khát vọng nghìn đời của dân tộc ta đã trở thành hiện thực, nước Việt Nam ta đã hoàn toàn độc lập tự do.